Thưa quý vị, lúc này một khối không khí lạnh đang di chuyển về phía nước ta với cường độ mạnh và lệch về phía đông.
Khoảng ngày mai, khối không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến nước ta.
Khi xuống nó sẽ khiến miền Bắc trời chuyển sang trạng thái mây nhiều và có mưa ở mức giải rác.
Nền nhiệt các tỉnh miền Bắc liên tục giảm.
Trong ngày mai, khối không khí lạnh xuống sẽ làm cho nhiệt độ miền Bắc giảm đi từ 4 cho đến 6 độ.
Ngay từ trưa và chiều mai, Bắc Bộ trời sẽ chuyển rét trở lại.
Nhiệt độ cao nhất ngày là dưới 18 độ.
Trưa và chiều mai, không khí lạnh chớm tác động đến thời tiết các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Gây mưa rông trở lại và làm cho nền nhiệt ngày ở khu vực ngày mai hạ xuống từ dưới 25 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận đêm nay và ngày mai chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục cao từ 28 cho đến 30 độ.
Sang đến ngày 15 tháng 12, khi khối không khí lạnh dồn mạnh xuống.
Mưa sẽ xuất hiện đồng loạt ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Trong đó ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và có rông.
Trong khi đó ở phía Nam, những cơn mưa rông do rãnh thấp xích đạo không còn nhiều.
Đêm nay và gần như cả ngày mai, ở tại Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Ở trong ngày, Nam Bộ và Tây Nguyên trời có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên ổn định ở ngưỡng từ 26 cho đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ nhiệt độ từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của khối không khí lạnh mạnh.
Từ ngày mai ở Vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng đông bắc mạnh ở mức cấp 6.
Có lúc cấp 7 giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 khiến cho biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Tối và đêm mai ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5 đến cấp 6.
Và biển động xuất hiện ở nhiều khu vực.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.